Nối, lan tỏa sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, tạo bầu không khí phấn khởi trong cộng đồng các dân tộc, thi đua lao động, sản xuất, học tập, công tác, lập thành tích xuất sắc chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tháng 5 năm 1952 tại xóm Khuân Lân, xã Hợp Thành, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Đã diễn ra Đại hội Chiến sĩ thi đua và cán bộ gương mẫu toàn quốc lần thứ nhất do Chủ tịch Hồ Chí Minh chủ trì.
Những năm qua, tự hào và phát huy truyền thống cách mạng, Đảng bộ nhân dân các dân tộc nơi đây.
Luôn luôn đoàn kết, ra sức thi đua xây dựng quê hương ngày càng phát triển giàu mạnh, văn minh.
Về Khuôn Lân hôm nay, Đảng bộ và nhân dân vẫn nhớ như in.
Cách đây 68 năm trước, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định.
Thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua, và những người thi đua là những người yêu nước nhất.
Làm theo lời Bác, cấp ủy chính quyền nhân dân trong xóm luôn đoàn kết, ra sức thi đua.
Trong học tập lao động và sản xuất, vươn lên làm giàu.
Bắt đầu là năm 2002-03 thì vẫn là thuộc trong dạng hộ nghèo.
Nói chung là cũng được sự hỗ trợ của nhà nước quan tâm.
Thì mình cũng có là vay một số vốn ngân hàng về làm ăn phát triển.

Năm 2014 15 nhà mình thoát nghèo.
Xã Hợp Thành trong những năm qua đã phấn đấu hoàn thành nhiều thành tích.
Trên cả các lĩnh vực phát triển về kinh tế, văn hóa, xã hội, an ninh quốc phòng.
Góp phần đưa đời sống của nhân dân được nâng lên.
Tỷ lệ hộ nghèo hàng năm giảm, hiện nay thì tỷ lệ hộ nghèo còn là 6,.
Cũng từ Khuôn Lân, phong trào thi đua yêu nước đã lan tỏa đến khắp các xóm bản trong toàn xã.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội chung của địa phương.
Cụ thể, xã đạt chuẩn nông thôn mới sớm hơn 2 năm.
Thu nhập bình quân trên đầu người đạt trên 32 triệu đồng một người một năm.
Giá trị sản xuất nông nghiệp đạt 82,3 triệu đồng một hectare.
Thu ngân sách tăng hàng năm trên 10%.
Đời sống người dân ngày càng được nâng lên.
Hạ tầng cơ sở thiết yếu được xây dựng khang trang, sạch đẹp.
Trong cái thời gian tới, huyện Phú Lương cũng như là xã Hợp Thành.
Cũng sẽ tăng cường các nguồn lực cũng như huy động các nguồn lực.
Để đầu tư làm thế nào cho xứng đáng là cái nơi diễn ra cái chiến sĩ thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ nhất.
Để là cái nơi giáo dục truyền thống lịch sử cho các cái thế hệ mai sau.
Thời gian tới, để đẩy mạnh phong.
Thi đua của các đơn vị địa phương trên toàn huyện.
Tiến tới Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.
Đảng bộ, chính quyền nhân dân huyện Phú Lương nói chung.
Xóm Khuân Lân nói riêng sẽ tiếp tục đoàn kết.
Quyết tâm vượt qua khó khăn, ra sức lao động, học tập, xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Triển lãm ảnh mang tên Cuba Việt Nam 60 năm đoàn kết anh em.
Hợp tác toàn diện và tin cậy lẫn nhau.
Vừa khai mạc tại Thư viện Quốc gia Jose Martin.
Thủ đô La Habana.
Đại sứ nước ta tại Cuba Lê Thanh Tùng nhấn mạnh ý nghĩa.
Của việc tổ chức sự kiện văn hóa này.
Tại không gian mang tên Jose Marti.
Anh hùng dân tộc Cuba.
Nhà tư tưởng giải phóng lỗi lạc của Mỹ Latin.
Và là người đặt viên gạch đầu tiên.
Cho sự đồng cảm và hiểu biết lẫn nhau sâu sắc.
giữa hai dân tộc Việt Nam và Cuba.
Triển lãm tập hợp 60 bức ảnh.
Đại diện cho 60 năm hai nước đã vượt qua.
Nhiều hoàn cảnh gian khó.
Và phát triển không ngừng quan hệ hữu nghị.
Năm.
Trong chuỗi hoạt động kỷ niệm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam.
Kỷ niệm 21 năm ngày khu phố cổ Hội An.
Được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Ba năm nghệ thuật bài tròi Trung Bộ Việt Nam.
Được UNESCO ghi danh là di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện của nhân loại.
Ngày ba tháng mười hai.
Ubnd tp Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đã tổ chức tọa đàm trao đổi.
Về các nội dung liên quan đến công tác bảo tồn.
Và phát huy du lịch di sản.
trong bối cảnh dịch covid mười chín
Thời gian qua.
Nguồn thu từ vé tham quan đô thị cổ.
Đã dành 70% cho tu bổ.
Đầu tư hạ tầng.
Chỉnh trang đô thị xung quanh phố cổ Hội An.
Nghiên cứu khoa học và tổ chức các lễ hội.
Quảng bá di sản.
Từ cuối năm 2019 đến nay.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Khiến các hoạt động tham quan du lịch.
Tại đây chững lại.
Hiện chỉ có hơn 150 di tích.
Nhà ở mở cửa sau dịch.
Vì vậy vấn đề được quan tâm nhất.
Tại buổi tọa đàm là làm gì.
Để thu hút khách du lịch quay lại.
Chiêm ngưỡng vẻ đẹp của Hội An sau đại dịch.
Công tác quản lý, bảo tồn và phát huy.
Giá trị di sản văn hóa thế giới.
Trong điều kiện hiện tại.
Huy động các cơ quan quản lý, doanh nghiệp và cộng đồng.
Vào nỗ lực phục hồi kinh tế.
Khởi động kinh doanh dịch vụ sau đại dịch.
Dịch COVID-19 đã gây ảnh hưởng thiệt hại.
Toàn diện tới ngành du lịch.
Đòi hỏi toàn ngành phải có biện pháp ứng phó kịp thời.
Phải đánh giá tư duy lại cách làm du lịch.
Trong bối cảnh dịch còn diễn biến phức tạp trên thế giới.
Cần xây dựng kế hoạch phát triển du lịch.
Chuyển hướng tập trung phát triển du lịch nội địa.
Một cách an toàn, bền vững.
Thích ứng với bối cảnh và xu hướng mới.
Dự báo đến hết năm hai nghìn.
Khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Giảm trên 80.
Khách du lịch nội địa ước giảm khoảng 50.
so với năm hai nghìn mười chín
Thiệt hại từ dịch covid mười chín.
Đối với ngành du lịch nước ta.
Ước tính đến 23 tỷ đô la Mỹ.
trong năm hai nghìn hai mươi
Đến nay, khoảng 95% doanh nghiệp.
Lữ hành quốc tế đã ngừng hoạt động.
Do vậy, ngành du lịch cần tập trung.
Quyết tâm thực hiện mục tiêu kép.
Vừa chống dịch hiệu quả, vừa phát triển du lịch.
Những cam kết.
Của cộng đồng doanh nghiệp.
Của chính quyền các địa phương.
Trong thực hiện trách nhiệm quản lý nhà nước.
Trong vấn đề quảng bá, tuyên truyền.
Kích cầu thực hiện.
Dịch trong từng giai đoạn.
Trong vấn đề làm mới các sản phẩm.
Thì đấy chính là cái hướng.
Mà chúng tôi.
Tạm gọi là nạp những năng lượng.
Tích cực nhất trong điều kiện.
Covid để chúng ta có một sức bật.
Mới sau khi chúng ta mở lại.
Thị trường quốc tế.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 trên thế giới.
Vẫn có những diễn biến phức tạp.
Vì vậy, vấn đề an toàn du lịch.
Phải được đặt lên trên hết nhằm giảm hạn chế rủi ro.
Tránh đứt gãy các hoạt động xã hội.
Nhất là vận chuyển du lịch.
Giải pháp giúp ngành du lịch vượt qua.
Những khủng hoảng ập đến bất ngờ.
Chính là sự linh hoạt.
Linh hoạt trong tư duy về sản phẩm.
Linh hoạt trong cách ứng xử với khách hàng.
Và linh hoạt đề ra các chính sách ưu đãi.
Khi có dịch diễn ra thì chúng tôi đã đưa ra.
Các chính sách hỗ trợ khách đổi tuần.
Tại resort cũng có các chính sách.
Khuyến khích sử dụng dịch vụ ăn uống tại phòng.
Đảm bảo giãn cách xã hội.
Nếu có một số tiện ích đóng cửa theo yêu cầu.
Của địa phương, chúng tôi cũng cân nhắc đưa ra.
Thêm chương trình ưu đãi hợp lý.
Cho các tiện ích còn lại để đảm bảo lợi ích cho khách hàng.
Cùng nắm tay nhau để cùng hành động.
Đó là khẩu hiệu mà ngành du lịch Việt Nam.
Sẽ hướng tới để đề ra những biện pháp.
Và giải pháp khả thi, hiệu quả.
Nhằm khắc phục hậu quả của covid mười chín.
Ứng phó kịp thời với mọi tình huống.
Có thể xảy ra.
Với mục tiêu chuyển đổi số.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh.
Giúp nâng cao chất lượng phục vụ người dân.
Tập đoàn VNPT đã đồng hành.
Với Văn phòng Chính phủ, các bộ ngành địa phương.
Thực hiện xây dựng và triển khai.
Thành công các giải pháp tiên tiến.
Hiện đại phục vụ chính phủ điện tử.
Hướng tới chính phủ số, kinh tế số, xã hội số.
Tính đến thời điểm này.
Đã có 95 trên 95 cơ quan.
Ở trung ương và địa phương.
Gồm Văn phòng Trung ương Đảng, 31 bộ, cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc chính phủ, 63 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Hoàn thành kết nối các hệ thống.
Quản lý văn bản và điều hành.
Trên trục liên thông văn bản quốc gia.
Nền tảng cốt lõi đảm bảo xây dựng thành công.
Chính phủ điện tử.
Cùng sự tham gia triển khai xây dựng của tập đoàn VNPT.
Các phần mềm quản lý văn bản của bộ, ngành, địa phương.
Đã được kết nối liên thông.
Cả theo chiều dọc và chiều ngang.
Một cách thông suốt và có tính hệ thống.
Văn bản điện tử được gửi, nhận nhanh chóng.
An toàn giữa các cơ quan nhà nước.
Trục liên thông văn bản quốc gia cũng là kênh giao tiếp.
Hai chiều giữa chính phủ và cử tri.
Hoàn thiện công tác cung cấp dịch vụ.
Trên mọi nền tảng, mọi lúc, mọi nơi.
Việc phát triển thành công hệ thống cũng cho thấy.
Sự cố gắng phát triển đầu tư công nghệ.
Và nâng cao chất lượng của VNPT.
Trong nỗ lực đồng hành cùng chính phủ Việt Nam.
Xây dựng chính phủ điện tử hiện đại.
Ngày hôm qua tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với chương trình Australia hỗ trợ cải cách kinh tế Việt Nam.
Tổ chức hội thảo lấy ý kiến góp ý.
Đề xuất dự thảo đề án đổi mới.
Nâng cao chất lượng đào tạo nghề nông nghiệp.
Cho lao động nông thôn.

2021-2025. Giai đoạn.
Mười hai nghìn hai mươi, hơn 2,8 triệu lao động được đào tạo nghề nông nghiệp.
theo đề án một nghìn chín trăm năm mươi sáu
1956 đạt hơn chín mươi bốn.
So với mục tiêu đề án.
Trong đó tổng số lao động có việc làm.
do đào tạo đạt hơn chín mươi tám
Tham luận tại hội thảo, nhiều đại biểu cho rằng.
Cần đổi mới, nâng cao chất lượng đào tạo nghề nông nghiệp.
Đáp ứng quá trình cơ cấu.
Lại ngành nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới.
Tập trung đào tạo nghề phục vụ phát triển nông nghiệp.
Công nghệ cao, chế biến sản xuất.
Theo chuỗi giá trị, nghề quản trị trang trại.
Hợp tác xã và các dịch vụ.
Phục vụ sản xuất kinh doanh nông nghiệp.
Đề án đề ra mục tiêu giai đoạn 2021-2025.
Đào tạo nghề nông nghiệp.
Cho hơn 1 triệu lao động nông thôn.
Ưu tiên đào tạo lao động làm việc.
Trong các nhà máy, vùng nguyên liệu của doanh nghiệp.
Hợp tác xã và trang trại.
Chiều qua tại trụ sở Bộ Công Thương.
Đã diễn ra lễ ký nghị định thư sửa đổi.
Lần hai giữa chính phủ Việt Nam.
Và chính phủ Cộng hòa Belarus.
Về hỗ trợ sản xuất phương tiện vận tải.
Có động cơ trên lãnh thổ Việt Nam.
Thưa ủy quyền của Chính phủ Việt Nam.
Và chính phủ Cộng hòa Belarus.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Và đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Belarus.
Tại Việt Nam Vladimir Goshin.
Đã ký nghị định thư sửa đổi.
theo nghị định thư năm hai nghìn mười
Hai nước đã thành lập công ty liên doanh.
Với tên gọi MAZ Asia.
Chuyên lắp ráp ô tô tải.
Và một số loại xe chuyên dụng đặt tại tỉnh Hưng Yên.
Việc sửa đổi nghị định thư lần 2 năm nay.
Đã thống nhất các biện pháp tháo gỡ khó khăn.
Vướng mắc hiện có của hai nước.
Đặc biệt trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Hai bên đã thống nhất điều chỉnh.
Các mốc yêu cầu về tỷ lệ nội địa hóa.
Nhằm tạo thuận lợi cho hoạt động sản xuất.
Lắp ráp của liên doanh.
Trên tinh thần bảo đảm những định hướng chính.
Trong chiến lược phát triển ngành công nghiệp ô tô.
đến năm hai nghìn hai mươi năm
Tầm nhìn đến năm 2035.
Do ảnh hưởng của mưa lớn liên tục.
Nên từ ngày 1 tháng 12 đến nay.
Phía hạ lưu vai trái đập thủy điện Hương Điền.
Tỉnh Thừa Thiên Huế bị sạt lở.
Và có nguy cơ ảnh hưởng đến công trình.
Theo kết quả kiểm tra của đoàn công tác Sở Công Thương.
Tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khoảng 5.000 mét khối bùn đất đã bị sạt lở.
Tại một số điểm cách chân đập thủy điện.
Khoảng từ 60 đến 200 m.
Theo đánh giá của đoàn kiểm tra.
Công trình nhà máy thủy điện Hương Điền.
Vẫn hoạt động bình thường, không có dấu hiệu bất thường.
Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn lâu dài cho công trình.
Sở Công Thương yêu cầu công ty cổ phần Thủy điện Hương Điền.
Chủ đầu tư thủy điện.
Phải tổ chức quan trắc, theo dõi diễn biến.
Đánh giá mức độ an toàn điểm sạt lở.
Ở phía hạ lưu vai trái đập thủy điện.
Chủ đầu tư phải triển khai các phương án.
Bảo đảm an toàn cho công trình và khu vực hạ du.
Đặc biệt là hệ thống thông tin liên lạc.
Quan trắc, cảnh giới tại khu vực nguy hiểm.
Đến chính quyền, người dân sinh sống.
Trong khu vực chịu ảnh hưởng.
Nhất là trong các tình huống xả lũ khẩn cấp.
Hôm qua, đội quy tập hài cốt liệt sĩ K72.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Bình Phước.
Cho biết sau gần một tháng tìm kiếm.
Đơn vị đã cất bốc được 53 hải cốt liệt sĩ.
Tại khu vực ấp K54.
Xã biên giới Lộc Thiện, huyện Lộc Ninh.
Khu vực phát hiện hài cốt liệt sĩ.
Là nghĩa trang bệnh viện K54.
Thường đoàn 340 Cục Hậu cần miền B2.

1973, Bệnh viện K54 trực thuộc.
Ban quân y cùng hậu cần miền.
Nhiệm vụ của bệnh viện K54.
Là thu dung điều trị cho thương bệnh binh.
Của các cơ quan tham mưu chính trị.
Hậu cần của Bộ Chỉ huy miền.
Những liệt sĩ hy sinh tại đây.
Được xác định trong khoảng thời gian.
từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba đến năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Trong khuôn khổ chương trình năng lượng.
Của chính phủ Anh.
Nhằm hỗ trợ quá trình chuyển dịch năng lượng.
Của Việt Nam.
Ngày 3 tháng 12, Đại sứ quán Anh tại Việt Nam.
Đã phối hợp với Tổng Công ty Truyền tải điện Quốc gia.
Tổ chức hội thảo vận hành hệ thống.
Truyền tải điện trong bối cảnh năng lượng.
Tái tạo liên tục gia tăng.
Dự kiến lũy kế đến cuối năm 2000.
Việt Nam sẽ có khoảng 7.
Trăm mw điện mặt trời.
Và 600 MW điện gió.
Tới cuối năm 2021 sẽ có khoảng 10.000.
Trăm mw điện mặt trời.
Và 3.400 MW điện gió.
Phát lên hệ thống điện quốc gia.
Tăng trưởng nhanh đặt ra nhiều thách thức cho lưới truyền tải điện.
Tổng công ty Truyền tải điện quốc gia.
Sẽ cần phải thực hiện nhiều giải pháp đồng bộ.
Để đẩy nhanh tiến độ các dự án đầu tư xây dựng.
Cũng như nghiên cứu tiếp cận công nghệ mới.
Bảo đảm giải tỏa hết công suất các nguồn điện năng lượng tái tạo.
Tại hội thảo, các chuyên gia nhà quản lý trong nước.
Trao đổi thảo luận với các chuyên gia Anh.
Về những thách thức kỹ thuật khi vận hành hệ thống điện.
Trong bối cảnh năng lượng tái tạo liên tục gia tăng.
Cũng như khả năng áp dụng công nghệ hiệu quả.
Để quản lý tại Việt Nam.
Các chuyên gia Anh đã chia sẻ kinh nghiệm.
Trong việc giải quyết những khó khăn thách thức này.
Một quá trình được hỗ trợ từ khung pháp lý, chính sách.
Đến công nghệ phù hợp.
Chuyển sang các tin tức quốc tế.
Hungary không thể thông qua ngân sách của Liên minh châu Âu EU.
Theo điều kiện hiện nay.
Đây là tuyên bố được văn phòng Thủ tướng nước này.
Đưa ra vào ngày 3 tháng 12 trong bối cảnh nước.
Và Ba Lan đang bị chỉ trích.
Vì phủ quyết ngân sách của EU.
giai đoạn từ năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi bảy
Theo văn phòng Thủ tướng Hungary.
Nước này sẵn lòng đối thoại thêm về kế hoạch ngân sách của EU.
Song sẽ không có thỏa thuận nào.
Nếu vẫn duy trì việc gắn ngân sách.
Và gói phục hồi kinh tế.
Với tiêu chí tuân thủ nguyên tắc pháp quyền của EU.
Với điều kiện hiện nay.
Hungary không thể thông qua ngân sách của EU.
Và mọi thành viên của liên minh này đều có quyền phủ quyết.
Kế hoạch ngân sách và gói phục hồi kinh tế của EU.
Tổng trị giá khoảng 1.800 tỷ euro.
Theo quy định.
Các kế hoạch này sẽ không thể triển khai.
Nếu không nhận được sự đồng thuận của tất cả các nước thành viên.
Trước bế tắc hiện nay.
Ngoại trưởng Tây Ban Nha Arancha González Laya.
Đã kêu gọi Ba Lan và Hungary.
Hành xử có trách nhiệm đối với các quỹ cứu trợ của EU.
Động thái này cũng thể hiện trách nhiệm của hai nước.
Đối với chính người dân và doanh nghiệp của mình.
Vốn đang rất cần tiền cứu trợ.
do tác động của đại dịch covid mười chín
Trung tâm kinh tế của Brazil.
Vừa ra quyết định buộc hãng Apple từ nay trở đi.
Phải bán điện thoại iPhone kèm theo cục sạc.
Nếu không muốn bị cấm kinh doanh tại đây.
trong tháng mười
Cơ quan bảo vệ người tiêu dùng của bang Sao Paulo, Brazil.
Yêu cầu Apple phải làm rõ.
Tại sao họ lại loại bỏ cục sạc ra khỏi hộp phụ kiện?
Kèm theo khi bán điện thoại iPhone đời mới.
Cơ quan này yêu cầu.
Apple phải chứng minh được.
Việc không có cục sạc đi kèm.
Sẽ không gây tổn hại cho người tiêu dùng.
Cũng như chỉ ra đâu là những lợi ích thực sự.
Với môi trường từ việc đó.
Đáp lại yêu cầu này.
Apple cho rằng hầu hết người dùng.
Đều đã có sẵn một cục sạc tương thích.
Và việc bỏ phụ kiện này đi.
Sẽ giúp giảm phát thải khí carbon.
Bảo vệ môi trường hơn.
Tuy nhiên, cơ quan bảo vệ người tiêu dùng của Brazil.
Không thỏa mãn với giải thích đó.
Nam Phi vừa mở cuộc điều tra.
Với nghi vấn gian lận.
Sau khi 20 người nước này.
Cùng trúng xổ số độc đắc.
Với dãy số liên tiếp từ 5 đến 10.
Kết quả xổ số Powerball.
Ngày 1 tháng 12 ở Nam Phi cho thấy.
Tấm vé chiến thắng giải cao nhất.
Bao gồm các số liên tiếp năm.
Và số Powerball là 10.
Sau khi kết quả được công bố.
Có tới 20 người chia nhau giải thưởng.
Điều chưa từng xảy ra.
Và mỗi người nhận được 5,7 triệu rand Nam Phi.
Tương đương với 370.000 đô la Mỹ.
Xác suất trúng xổ số độc đắc.
Khi mua xổ số Powerball ở Nam Phi.
Là 1 trên 42 triệu.
Công ty xổ số cho biết.
Nhiều người thích chọn các dãy số liên tiếp.
Tuy nhiên, việc 20 người cùng trúng dãy số quá đặc biệt.
Đã làm dấy lên nghi vấn gian lận.

Sức khỏe của rặng san hô Barrier Reef.
Ở Australia, hệ sinh thái san hô.
Đẹp nhất và trải dài nhất thế giới.
Đang trong tình trạng đáng báo động.
Và bị hư hại nghiêm trọng.
Do tình trạng biến đổi khí hậu.
Làm tăng nhiệt độ vùng nước biển.
Nơi giải san hô trú ngụ.
Theo Liên minh Quốc tế Bảo tồn Tự nhiên.
Rạn san hô đẹp nhất thế giới Barrier Reef.
Tại vùng biển phía đông bắc Australia.
Trong 30 năm qua đã mất đi hơn 50% san hô.
Tình trạng tẩy trắng san hô.
xảy ra năm hai nghìn mười sáu
2016,
năm hai nghìn mười bảy và hai nghìn hai mươi
Do nhiệt độ nước biển tăng cao.
Đã gây tổn hại lớn đối với sức khỏe.
Của rạn san hô này.
Cũng như ảnh hưởng đến mật độ tập trung.
Của các loài chim và động vật biển tại đây.
Hiện Liên minh Quốc tế Bảo tồn Tự nhiên.
Đã đưa Barrier Reef vào danh sách cần theo dõi.
Cơ quan này cũng liệt kê một số hoạt động.
Đe dọa đến sự sinh tồn của rạn san hô này.
Gồm đánh cá hay phát triển biển.
Tiếp theo mời quý vị cùng chúng tôi.
Điểm qua những thông tin đáng chú ý.
Trên các số báo ra ngày hôm nay.
Báo Nhân dân có bài viết.
Thành phố Hồ Chí Minh dốc toàn lực.
Ngăn chặn dịch COVID-19 lây lan.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Lãnh đạo các cấp các ngành của Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có sự chỉ đạo nhanh quyết liệt.
Đưa ra nhiều giải pháp.
Nhằm ngăn chặn không để dịch bệnh.
Lan rộng gây ảnh hưởng đến hoạt động phát triển.
Kinh tế xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai quyết liệt công tác.
Giám sát các cơ sở khám chữa bệnh.
Theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Nhằm phát hiện sớm các ca không rõ nguồn gốc.
Thời gian tới, thành phố sẽ mở rộng phạm vi.
Xét nghiệm trong cộng đồng.
Trước hết là những nhóm tiếp xúc gần.
Liên quan các người bệnh.
Các bệnh viện cũng sẽ chủ động xét nghiệm.
Các trường hợp có triệu chứng viêm đường hô hấp cấp.
Xét nghiệm cho công nhân ở khu chế xuất, thương nhân buôn bán ở các chợ đầu mối, chợ truyền thống để.
Liên quan đến vấn đề này, ngày hôm qua.
Công an tp Hcm và Sở Thông tin và Truyền thông.
Đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin.
Khởi tố vụ án hình sự.
Lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Cho người tại tp hcm.
Báo Tuổi Trẻ hôm nay có bài viết.
Khởi tố để gian đe.
Theo cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hcm.
Việc khởi tố vụ án không chỉ nhằm xử lý nghiêm.
Mà còn để gian đe, ngăn chặn, hạn chế.
Các hành vi vi phạm.
Ngoài việc điều tra làm rõ trách nhiệm của các cá nhân.
Cần phải xem xét trách nhiệm của tổ chức.
Trong việc tổ chức quản lý cách ly.
Đang trong giai đoạn chuẩn bị thi học kỳ 1.
Nhưng học sinh nhiều trường phải chuyển qua học trực tuyến.
Hoặc tạm nghỉ do diễn biến.
Dịch COVID-19 tại tp hcm.
Điều này sẽ ảnh hưởng gì đến việc học?
Thi và hoạt động ngoại khóa của học sinh.
Báo Thanh Niên hôm nay có bài viết.
Dịch COVID-19, học và thi ra sao?
Đại diện Sở Giáo dục Đào tạo.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Trong thời gian học sinh phải tạm nghỉ học.
Tại trường thì các trường tổ chức việc dạy.
Và ôn tập kiểm tra theo hình thức trực tuyến.
Để bảo đảm quá trình học tập không bị đứt gãy.
Riêng về kiểm tra học kỳ 1.
Nếu học sinh không thể thực hiện bài kiểm tra.
Tập trung một đợt thì có thể kiểm tra bù.
Trong quá trình biên soạn để kiểm tra.
Các trường đều phải xây dựng.
Để kiểm tra dự phòng theo quy định.
Tùy vào tình hình thực tế.
Các trường có thể chủ động điều chỉnh.
Và sở sẽ hỗ trợ hướng dẫn.
Nếu chưa nắm rõ các quy định.
Chính sách giảm 50% lệ phí.
Trước bạ dành cho xe sản xuất.
Lắp ráp trong nước.
Chỉ còn gần một tháng nữa sẽ hết hiệu lực.
Khiến thị trường ô tô cuối năm trở nên sôi động hơn.
Doanh số ô tô tại nhiều đại lý tăng mạnh.
Cho thấy xu thế khách hàng đang chạy đua mua xe.
Để né phí.
Đây là nội dung bài viết.
Đổ xô mua ô tô trước khi hết giảm phí.
Trước bạ trên báo Giao thông.
Trước ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Đa số các đại lý ô tô bán xe.
Sản xuất trong nước.
Mong muốn tiếp tục được hỗ trợ chính sách này.
Trong năm tới.
Nếu không được có thể hỗ trợ một số chính sách khác.
Như là giảm thuế tiêu thụ đặc biệt.
Của các linh kiện ô tô sản xuất.
Lắp ráp trong nước.
Hay giảm các lệ phí dành cho khách hàng mua ô tô.
Báo Lao động có bài viết đáng chú ý.
Về kiến nghị xóa bỏ độc quyền.
Vàng miếng SJC.
Vì sao Ngân hàng Nhà nước nói không?
Lý giải cho việc này thì lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước.
Cho rằng vàng miếng và nguyên liệu.
Không phải hàng hóa bình thường.
Như các loại hàng hóa khác.
Nên cần được quản lý cẩn thận.
Trước hết phải đặt lợi ích vĩ mô.
Lợi ích chung cho mọi người dân lên đầu.
Sau đó mới tính đến lợi ích của các doanh nghiệp vàng.
Mặc dù được cho là có độ bền từ 50 đến 70 năm.
Thế nhưng chỉ sau 2 năm đưa vào sử dụng.
Dự án lát đá tự nhiên.
Tại vỉa hè thay thế gạch block.
Tại các quận nội thành Hà Nội.
Đã xuống cấp nứt vỡ.
Sai phạm tại dự án lát đá vỉa hè Hà Nội.
Trách nhiệm có bị bỏ quên?
Là bài viết trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Ngày 13 tháng 2 năm 2018.
Thanh tra thành phố Hà Nội đã có thông báo.
Số 675 về kết luận thanh tra.
Các dự án đầu tư xây dựng, lát đá vỉa hè.
Các tuyến phố trên địa bàn một số quận Hà Nội.
Kết luận đã chỉ ra hàng loạt tồn tại.
Sai phạm trong các dự án lát đá vỉa hè.
Tuy nhiên, đến nay nhiều cá nhân đơn vị.
Liên quan đến sai phạm vẫn chưa được xử lý.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất.
Mà chúng tôi vừa cập nhật.
Còn bây giờ chương trình Chào ngày mới.
Sẽ được tiếp tục với những thông tin kinh tế xã hội hấp dẫn khác.
Xin mời biên tập viên Anh Thư.
Vâng, xin cảm ơn.
Quý vị đang theo dõi chương trình Chào ngày mới.
Của truyền hình nhân dân.
Và tiếp theo chương trình là những thông tin thể thao.
Mà chúng tôi vừa cập nhật.
mời quý vị và các bạn cùng đón xem
Cùng đón xem.
chương trình chào ngày mới
Gia Lai đã hội quân để chuẩn bị cho mùa giải mới.
Buổi tập đầu tiên tại Hàm Rồng.
Có sự góp mặt của 4 tân binh.
Tuấn Linh, Hữu Tuấn, Văn Việt và Tiêu E San.
Do các cầu thủ mới trở lại sân tập.
Nên ban huấn luyện chỉ cho họ khởi động nhẹ nhàng.
Với những bài tập đơn giản.
Cũng theo chia sẻ của ban lãnh đạo đội bóng.
Ưu tiên ở thời điểm này.
Là giúp các cầu thủ mới làm quen với môi trường.
Ở phố núi.
Trên thực tế, đây không phải là điều quá khó khăn.
Với những người từng được gọi lên đội tuyển quốc gia.
Lần đầu tiên đến với một đội bóng mới.
Thì mình cũng có cái niềm háo hức riêng.
Và niềm vui riêng khi mà.
Sắp tới mình có những trải nghiệm.
Và những cái công việc mới của đội bóng mới.
Thì mình hào hứng thôi.
Bởi vì các em đấy cũng biết mình và cũng giúp mình hòa nhập tốt.
Nên mình nghĩ là thời gian sắp tới.
Sẽ là một thời gian rất là tốt và mình sẽ cố gắng tận hưởng.
Ngày đầu tiên ra sân.
Cũng không mấy là lo ngại.
Về anh em cầu thủ.
Em cũng biết rất nhiều anh em cầu thủ.
trong đầu tiên

Và các anh em trong.
Đội bóng Hoàng Gia Lai.
Cái đó cũng như cái lợi thế của mình.
Trong lần đến Gia Lai của mình.
Như anh em cũng chào đón mình.
Rất là một người.
Cũng như một người anh vừa.
Cũng như một người anh của mấy em trong đội.
Về phần ngoại binh, Hoàng Anh Gia Lai dự kiến.
Sẽ công bố những bản hợp đồng mới trong tuần tới.
Sau khi các bên thống nhất điều khoản chung.
Ngoài ra, sau khi V-League 2020 khép lại.
Đội bóng phố núi cũng đã chia tay.
Huấn luyện viên thể lực Lee Nam Jin.
Còn trợ lý Kim Tae Min.
Vẫn ở lại mùa này.
Về phần huấn luyện viên trưởng.

Ông sẽ có mặt ở Việt Nam vào giữa tháng 12.
Và thực hiện cách ly theo quy định.
Của Bộ Y tế trước khi vào việc.
Cũng liên quan đến V-League, Hồng Lĩnh Hà Tĩnh.
Vừa chiêu mộ thành công tiền đạo Claudio.
Theo bản hợp đồng một năm.
Sáng qua, chân sút người Brazil đã có mặt.
Ở đại bản doanh của đội bóng.
Nhiều khả năng Claudecir sẽ tập buổi đầu tiên.
Cùng các đồng đội mới ngày hôm nay.
trong khi v league hai nghìn hai mươi một
2021.
Chờ ngày khởi tranh thì giải bóng đá nữ.
Vô địch quốc gia Cúp Thái Sơn Bắc 2000.
Đang bước vào những vòng đấu cuối.
Để hạn chế nguy cơ lây lan COVID-19.
Ban tổ chức đã dời địa điểm thi đấu.
Của ba lượt trận cuối cùng.
Từ sân Thống Nhất về sân Bình Dương.
Các vòng 12, 13 và 14.
Sẽ diễn ra từ ngày mùng 5 đến 13 tháng 12.
Cũng trong tháng này.
Vòng chung kết U21 quốc gia.
Sẽ được tổ chức tại Nha Trang.
Sau những bất ngờ ở vòng loại.
Khi đương kim vô địch Hà Nội.
Và Hoàng Anh Gia Lai sớm nói lời chia tay.
Cái tên thi đấu tại thành phố biển.
Từ ngày mùng 10 đến 19 tháng 12 đã được xác định.
Đó là Viettel, Phố Hiến, Công an Nhân dân.
Nam Định, Sông Lam Nghệ An.
Long An, Đồng Tháp.
Và chủ nhà Khánh Hòa.
Tại làng gôn, vòng 3 FLC Việt Nam Masters.
Chứng kiến màn trình diễn ấn tượng.
Của Võ Gia Thống.
Tay gôn nghiệp dư 18 tuổi ghi tới 7 birdie.
Để kết thúc ngày tranh tài áp chót.
Với 5 cái âm, qua đó nhảy vọt.
Lên đứng thứ hai với tổng thành tích ngang chuẩn.
Trương Chí Quân cũng có một ngày thi đấu khởi sắc.
Khi chen chân vào top 10.
nhờ thành tích một cái âm.
Tuy nhiên, mọi xáo trộn đều không thể đánh bật.
Đỗ Hồng Giang khỏi vị trí dẫn đầu.
Tay gôn đến từ Quảng Ninh duy trì phong độ ổn định.
Với 5 birdie và 3 bogey.
Qua đó tạo khoảng cách lên tới 5 gậy.
So với nhóm bám đuổi.
Tại NBA, Houston Rockets mới đây đã đồng ý.
Nhượng Russell Westbrook cho Washington.
Wizards để đổi lấy John Wall.
Và một draft pick vòng 1 năm 2000.
Cập bến Wizards, Westbrook được kỳ vọng.
Sẽ cùng Bradley Beal giúp đội bóng này.
Trở lại playoffs và nâng tầm họ.
Thành thế lực mới ở miền Đông.
Trong khi đó, World Mountain Rockies.
Kinh nghiệm của một cầu thủ từng 5 lần dự All-Star.
Tuy nhiên, khả năng đóng góp.
Của hậu vệ 30 tuổi vẫn còn là dấu hỏi lớn.
Bởi anh đã nghỉ thi đấu gần 2 năm qua.
để điều trị chấn thương.
Ưu tiên số 1 lúc này là giữ chân.
Các trụ cột, trong đó có LeBron James.
Các fan của đội đương kim vô địch NBA.
Chắc chắn sẽ rất vui mừng khi biết.
Rằng King James đã đặt bút ký vào.
Thỏa thuận gia hạn hợp đồng 2 năm.
trị giá 85 triệu đô la Mỹ.
Thông tin này vừa được chính công ty quản lý của James xác nhận.
Như vậy anh sẽ gắn bó với.
Màu áo vàng tím đến hết mùa giải 2000.
James và các đồng đội.
Đều đang tích cực tập luyện chuẩn bị cho mùa giải mới.
Nhưng họ có lẽ không khỏi lo lắng.
Khi mà Covid-19 vẫn còn đó.
Ngay trong đợt xét nghiệm toàn giải đầu tiên.
Kể từ khi các cầu thủ.
Trở về đội bóng, 48 trên 546 mẫu thử.
Đã cho kết quả dương tính.
Tương đương 8,8.
Con số này nhiều khả năng sẽ còn tiếp tục.
Tăng lên trong thời gian tới.
Khi các đội bóng chuyển sang tập nhóm.
Và thi đấu pre-season.
Thông tin vừa rồi cũng khép lại phần tin thể thao hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Thưa quý vị, những ngày này người dân miền Bắc.
Đang bắt đầu cảm nhận được rõ rệt hơn.
Không khí lạnh của mùa đông tràn về.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường mạnh.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trời tiếp tục rét, vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Và sau đây là nội dung chi tiết.
Về tình hình thời tiết tại các địa phương trên cả nước.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, khối không khí lạnh liên tục tăng cường xuống nước ta.
Nền nhiệt lúc này ở Bắc Bộ đang dưới 17 độ.
Ở vùng núi nhiều nơi thấp dưới 13 độ.
Trời khá là rét.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh vẫn tăng cường xuống nước ta.
Miền Bắc trời khô ráo và chuyển trạng thái nắng khô về trưa và chiều. Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở hầu khắp miền Bắc vẫn duy trì ở ngưỡng thấp.
Từ 17 cho đến 19 độ.
Ở khu vực vùng núi.
Và từ 20 cho đến 22 độ.
Ở khu vực đồng bằng.
Không khí lạnh dồn xuống miền Trung.
Cũng làm cho nền nhiệt một dọc các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Thừa Thiên Huế.
Lúc này giảm xuống chỉ còn từ 16 cho đến 18 độ.
Cộng thêm những cơn mưa.
Nên trời khá là rét.
Trong ngày hôm nay, dưới tác động của không khí lạnh.
trở xuống cho đến thừa thiên huế
kết hợp với địa hình
Các tỉnh từ Quảng Bình trở xuống cho đến Quảng Ngãi.
Vẫn còn có những cơn mưa.
Nhưng chỉ là những cơn mưa giải rác dưới 10 mm.
Mức nhiệt ở các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ phổ biến thấp dưới 22 độ.
Trời rét suốt cả ngày.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định.
Có mưa nhỏ nên nhiệt độ cũng thấp.
Giao động trong khoảng từ 22 cho đến 25 độ.
Chỉ riêng khu vực từ Phú Yên trở xuống cho đến Bình Thuận.
Nhiệt độ vẫn duy trì được ở ngưỡng cao.
Từ 26 cho đến 29 độ.
Ở phía Nam.
Dưới tác động của không khí lạnh.
Lúc này tại Tây Nguyên đang rét nhẹ với nhiệt độ thấp.
Giao động trong khoảng từ 15 cho đến 18 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ.
Khu vực miền Đông.
Nhiệt độ là từ 19 cho đến 21 độ.
Còn ở miền Tây nhiệt độ cũng không cao.
Giao động trong khoảng từ 22 cho đến 24 độ.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh.
Tiếp tục ảnh hưởng sang khu vực Tây Nguyên.
Và khuếch tán xuống các tỉnh Nam Bộ.
Mức nhiệt cao nhất.
Trong ngày ở Tây Nguyên.
Chỉ giao động trong khoảng từ 24 đến 27 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ.
Nhiệt độ cũng khó vượt qua mức 33 độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Nên ở vịnh Bắc Bộ.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8.
Biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 4 cho đến 6 mét.
Khu vực giữa Biển Đông.
Và vùng biển phía tây của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau.
Gió đông bắc mạnh cấp sáu.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.
Tại các khu vực trên cả nước.

Thưa quý vị, tại thị trường vàng.
Tỷ giá đang có nhiều biến động.
Các nhà đầu tư thế giới đã bán hơn 61 tấn vàng.
Bên cạnh đó, Hà Nội đang siết chặt.
Quản lý kiểm soát thực phẩm.
từ các tỉnh dân tộc nhà hàng các nhà bảng
Vào thành phố. Và đáng chú ý, theo Nghị định 137 năm 2020 vừa được Chính phủ ban hành.
Người dân sẽ được đốt pháo hoa. Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu với các tin tức thị trường.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Tỷ giá trung tâm Việt Nam đồng trên đô la Mỹ ở mức 23.135 đồng, giảm 17 đồng với biên độ.
Cộng trừ 3% theo quy định. Tỷ giá sàn là 22.467 Việt Nam đồng một đô la Mỹ.
Tỷ giá trần 23.857 Việt Nam đồng một đô la Mỹ, tỷ giá đô la Mỹ trong các ngân hàng thương.
Mại đi xuống, Vietcombank niêm yết giá mua bán đô la Mỹ ở mức 23.060 đồng đến 23.240 đồng.
Một đô la Mỹ, giảm 20 đồng một đô la Mỹ. Tỷ giá đô la Mỹ trên thị trường tự do đi ngang.
Giao dịch mua bán quanh mức 23.200 đến 23.240 đồng một đô la Mỹ.
Theo Sở Công Thương Hà Nội, qua kiểm tra các hành vi vi phạm gồm thực phẩm nhập vào Hà Nội.
Không đáp ứng an toàn thực phẩm.
Không có nhãn mác, cơ sở sản xuất không đáp ứng về an toàn thực phẩm, bảo quản không cách biệt với.
Nguồn ô nhiễm, bụi, hóa chất độc hại, phương tiện vận chuyển và kho bảo quản không được che kín.
Không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Với ứng dụng FacePay, gương mặt trở thành mật mã để thanh toán tại các cửa hàng mà không cần mang.
Theo bất kỳ thứ gì. Việc mua hàng trở nên gọn nhẹ khi khách hàng chỉ lựa chọn hàng hóa rồi cười.
Trước màn hình đặt tại cửa hàng là xong. Dự kiến công nghệ này sẽ được áp dụng từ đầu năm 2021.
Khách mua online có thể dùng máy tính, điện thoại như một máy post để thanh toán.
Các dự án xây dựng chung cư trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh chia thành hai loại để cấp chứng nhận sở hữu.
Loại 1 bao gồm các dự án trung cư có tính chất biệt lập, toàn bộ diện tích đất dự án được xác định là đất ở.
Loại hai gồm các dự án lớn có nhiều hạng mục phục vụ công cộng, diện tích đất ở để cấp sổ hồng xác định.
Theo cơ cấu đất của dự án đã phê duyệt theo quy hoạch.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu dừng việc miễn phí đường bộ cho các phương tiện cứu trợ bão lũ.
Kể từ ngày 1 tháng 12 năm 2020, đồng thời đề nghị nhà đầu tư BOT phối hợp với lực lượng chức năng.
Và chính quyền địa phương kiểm soát chặt chẽ các xe, yêu cầu các đơn vị kiên quyết xử nghiêm đối tượng.
Lợi dụng chính sách miễn phí đường bộ để không phải nộp phí, gây mất trật tự an toàn giao thông tại trạm thu phí.
Hiện giá vàng thế giới quy đổi theo tỷ giá niêm yết vào khoảng 50,7 triệu đồng một lượng.
Thấp hơn vàng SJC tới hơn 4 triệu đồng một lượng.
Quỹ đầu tư vàng lớn thế giới SPDR đã bán thêm 13,43 tấn vàng.
Đây là ngày thứ ba liên tiếp quỹ này thực hiện bán vàng với khối lượng lớn.
Tính trong một tuần trở lại đây, các quỹ đầu tư đã bán tổng cộng hơn 61 tấn vàng.
Riêng phiên giao dịch tuần cuối tháng 11, các quỹ đầu tư đã bán 10,5 tấn vàng.
theo nghị định một trăm ba mươi bảy hai nghìn một các quỹ đầu tư đã bán tổng cộng hơn sáu mươi một tấn vàng
Các trường hợp sử dụng loại pháo gây tiếng nổ phải được thủ tướng hoặc chính quyền địa phương cho phép.
Các doanh nghiệp cá nhân có năng lực hành vi dân sự đầy đủ được phép sử dụng pháo hoa không gây tiếng nổ.
Các cá nhân tổ chức cần nộp hồ sơ đề nghị cấp giấy phép mua pháo hoa và nộp tại cơ quan công an.
Sau 5 ngày, công an sẽ cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự và giấy phép mua pháo hoa.
Giấy phép này sẽ có thời hạn 30 ngày. Chuyển sang những thông tin về tình hình giao thông mới.
các doanh nghiệp cá nhân có năng lực hành vi dân sự đầy đủ để phép mua pháo hoa
Hoàng An, 26 tuổi và Trần Văn Út, 31 tuổi về tội chống người thi hành công vụ. Hai bị can trên được xác định là hai trong số những người có mặt trong vụ tấn công.
Cán bộ trạm cảnh sát giao thông Tân Túc thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hồ Chí Minh.
Vào chiều ngày 1 tháng 12 trên đường Nguyễn Văn Linh, huyện Bình Chánh.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 1 tháng 12, Đại úy Hồ Trọng Nghĩa và Thượng úy Huỳnh Phúc Đạt.
Cán bộ của trạm cảnh sát giao thông Tân Túc đang làm nhiệm vụ tuần tra trên đường Nguyễn Văn Linh.
Thì phát hiện Trần Hoàng An không đội mũ bảo hiểm đi xe máy ngược chiều trên đường.
Ngoài việc không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông, An còn dùng điện thoại quay clip.
Và còn hành hung hai cảnh sát giao thông.
Đây cũng là bài học cho những người vi phạm luật giao thông.
Nhưng lại còn có hành vi chống đối với lực lượng thi hành pháp luật.
Cao điểm cuối năm khi hoạt động vận tải hành khách hàng hóa đường thủy tại thành phố Hồ Chí Minh tăng cao.
Cũng là lúc công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy được đẩy mạnh.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 còn nhiều diễn biến phức tạp.
Ngoài việc tăng cường tuần tra xử lý vi phạm, công tác tuyên truyền phòng chống dịch bệnh trên sông cũng được chú trọng.
Cùng với các đầu mối giao thông quan trọng như sân bay, bến xe, nhà ga.
Thì tại các cảng biển, bến phà, bến đò cũng là nơi tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.
Việc tuyên truyền nhắc nhở người dân, chủ phương tiện vận tải tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Tại những nơi này đang được cơ quan chức năng thành phố Hồ Chí Minh tăng cường hơn trong những ngày qua.
Thành phố Hồ Chí Minh với hệ thống sông ngòi kênh rạch có chiều dài gần 1.000 km.
Cùng hệ thống cảng biển, cảng thủy nội địa và bến thủy nội địa trải rộng khắp nơi.
Chính vì vậy, công tác bảo đảm an toàn giao thông đường thủy.
Đặc biệt là trong cao điểm cuối năm luôn được đặc biệt quan tâm.
Trong đó, thành phố tập trung việc xây dựng văn hóa giao thông đường thủy.
Nhằm chuyển biến về nhận thức và hành động của người dân.
Chủ phương tiện tuân thủ chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là đường thủy thì các cái chủ bến đò ngang, bến khách tăng cường cái công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Nhất là đảm bảo cái việc nhắc nhở cái người tham gia phương tiện là phải thực hiện đầy đủ cái việc mà mặc áo phao.
Hoặc là có cái dụng cụ cầm tay để đảm bảo cái an toàn giao thông.
Để ngăn ngừa và hạn chế tai nạn giao thông đường thủy trong thời điểm cuối năm.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tăng cường hơn nữa sự phối hợp giữa các lực lượng liên ngành.
Trong công tác tuần tra, kiểm tra, xử lý các chủ phương tiện vi phạm.
Tuyên truyền sâu rộng đến người dân những quy định an toàn khi hoạt động tham gia giao thông trên sông nước.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa giao Sở Giao thông Vận tải chủ trì cùng Sở Xây dựng và các đơn vị liên quan.
Xem xét phương án đề xuất đầu tư xây dựng nút giao thông Hoàng Quốc Việt và nút giao thông Cổ Nhuế.
Đơn vị tư vấn đưa ra phương án xây dựng bố trí hầm dọc theo đường Hoàng Quốc Việt, chui qua đường vành đai 3.
Trong đó phần hầm kín được bố trí trong phạm vi nút giao, phần hầm hở thiết kế với đường Hoàng Quốc Việt kéo dài.
Đến nút giao đường Trần Vĩ. Dự kiến tổng mức đầu tư theo phương án này hơn 880 tỷ đồng.
Đối với nút giao thông Cổ Nhuế, tư vấn đề xuất nghiên cứu phương án bố trí hầm dọc theo đường Tây Hồ Tây.
Chui qua đường vành đai 3. Dự kiến tổng mức đầu tư phương án này hơn 1.010 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Giao thông Vận tải tham mưu báo cáo trước ngày 10 tháng 12 năm 2020. Thưa quý vị, những năm tháng chiến tranh, tuyến đường sắt là mục tiêu đánh phá ác liệt của không quân Mỹ nhằm